Rút đề xuất cấm rượu bia khi mở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ. Từ tháng 11 năm 2021 sẽ tổ chức tiêm phòng vaccine cho trẻ em toàn quốc.
Xuất hiện chùm lây mới Bắc Giang lấy mẫu thần tốc cho 15.000 người.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Tôi là Mai Huyền.
Người dẫn chương trình của bản tin toàn cảnh COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để cập nhật những thông tin mới nhất về COVID-19.
Và ngay sau đây mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi nội dung chi tiết ngay sau đây.
Thưa quý vị, ngay trong ngày hôm nay ngày 27 tháng 10, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Hay còn gọi là Bệnh viện 108, ghi nhận thêm 2 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Và đáng chú ý, đây là hai nhân viên y tế của Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Như vậy, hiện Bệnh viện 108 ghi nhận 5 ca bệnh là nhân viên.
Trong đó có 4 trường hợp được cách ly từ trước.
Cả hai là.
Nữ, được cách ly từ trước tại khu cách ly tập trung của Bệnh viện 108 từ ngày 20 tháng 10.
Bệnh nhân đầu tiên là chị PTCL cùng làm việc tiếp xúc gần với ca bệnh đầu tiên.
Anh PDT, nhân viên hành chính được phát hiện ngày 20 tháng 10.
Địa chỉ tại phố Võ Thị Sáu, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng.
Ngày 20 tháng 10, chị L xét nghiệm PCR lần 1 âm tính.
Ngày 25 tháng 10, xét nghiệm PCR lần 4 cho kết quả dương tính SARS-CoV-2.
Bệnh nhân thứ hai là chị NTT.
Cùng làm việc tiếp xúc gần với ca bệnh đầu tiên.
Địa chỉ tại phường Thanh Lương, quận Hai Bà Trưng.
Ngày 20 tháng 10, bệnh nhân xét nghiệm PCR lần 1 âm tính.
Ngày 25 tháng 10, xét nghiệm PCR lần 4 cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Như vậy, hiện Bệnh viện 108 ghi nhận 5 ca bệnh là nhân viên.
Trong đó 4 trường hợp được cách ly từ trước.
Đại diện Bệnh viện 108 cho biết.
Ngay sau khi phát hiện các trường hợp ca bệnh.
Đơn vị khẩn trương truy vết, cách ly các trường hợp F1.
Liên quan tới các F0 trên.
Và tổ chức xét nghiệm PCR đều cho kết quả âm tính.
Cùng với đó, bệnh viện nhanh chóng phong tỏa.
Phun khử khuẩn toàn bộ khu vực nơi làm việc.
Và di chuyển của các cá nhân có liên quan đến nơi theo dõi và điều trị COVID-19 riêng.
Đồng thời, bệnh viện cũng báo cáo các ca bệnh với Cục Quân y.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội CDC.
Và địa phương để phong tỏa cách ly truy vết tại nơi cư trú.
Bệnh viện 108 hiện đã phong tỏa nơi làm việc của các trường hợp.
Lấy mẫu xét nghiệm PCR toàn bộ nhân viên, người bệnh nội trú, người nhà bệnh nhân.
Từ ngày 23 tháng 10 đến nay.
Bệnh viện lấy 5.131 mẫu xét nghiệm.
Kết quả tất cả đều âm tính với SARS-CoV-2.
Liên quan đến 3 ca mắc COVID-19 mới nhất được ghi nhận.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Mê Linh cho biết.
Đến nay đã rà soát xác định có ít nhất 64 trường hợp tiếp xúc trực tiếp.
Hay còn gọi là F1.
Sau khi nhận được thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
về ba ca dương tính với sars cov hai.
Huyện Mê Linh đã khẩn trương chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Tiến Thắng.
Phối hợp với các phòng ban, đơn vị chức năng của huyện.
Tập trung ra soát các trường hợp F1, người có liên quan.
Cùng với đó là tập trung điều tra dịch tễ, lịch trình di chuyển của các ca mắc covid mười chín.
Trưởng phòng y tế huyện Mê Linh Nguyễn Thành Khang cho biết.
Đến sáng nay ngày 27 tháng 10.
Huyện xác định có ít nhất 64 trường hợp F1.
Hiện các trường hợp này đều đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Chuyển đi cách ly tập trung tại trung tâm dạy nghề và đào tạo lao động sona.
Tại xã Tiền Phong, ông Khang thông tin thêm.
Từ tối qua ngày 26 tháng 10.
Trung tâm y tế huyện Mê Linh đã chỉ đạo cán bộ y tế cơ sở.
Phối hợp hướng dẫn các hộ gia đình có ca mắc covid mười chín.
Và tiếp xúc gần F1 tiến hành vệ sinh khử khuẩn khu vực sinh sống.
Đồng thời khuyến cáo cách ly nghiêm ngặt các trường hợp tiếp xúc gần.
Tại các hộ gia đình, giám sát sức khỏe hàng ngày theo quy định.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tiến Thắng Nguyễn Văn Đường cho biết.
Trước mắt, địa phương đang tiến hành cách ly tạm thời 1.712 hộ gia đình.
Với gần 8.300 nhân khẩu tại thôn Bạch Chữ.
Đây là khu vực có nơi ở của ba bệnh nhân ghi nhận mắc covid mười chín.
Và các gia đình có f1.
Bên cạnh tập trung điều tra, truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với F1.
Ủy ban nhân dân xã Tiến Thắng đã thành lập 8 chốt cứng.
Tại các đầu ngõ ra vào thôn Bạch Chữ để kiểm soát việc đi lại của người dân.
Qua khu vực đang có ổ dịch.
Cùng với đó, thường xuyên phát loa thông tin về lịch trình của các bệnh nhân.
Để người dân biết, tự giác khai báo y tế.
Tránh tâm lý hoang mang và phối hợp cùng chính quyền các cấp.
Tập trung triển khai các biện pháp khống chế dịch bệnh.
Tiếp đó, Ban Quản lý An toàn Thực phẩm vừa rút đề xuất không bán rượu bia.
Khỏi bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch.
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố.
Xin được chuyển sang những diễn biến khác về ổ dịch tại Bắc Giang.
Ngay lập tức, ngay sau khi phát hiện hai mẹ con mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Lực lượng y tế tỉnh Bắc Giang đã thần tốc lấy mẫu xét nghiệm.
Cho khoảng 15.000 người dân ở xã Thượng Lan, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Ông Thân Văn Thuần, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân huyện Việt Yên, Bắc Giang cho biết.
Trước nguy cơ bùng phát ổ dịch mới, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện.
Đã thành lập tổ công tác đặc biệt trực tiếp chỉ đạo khống chế.
Tại xã Thượng Lan, toàn huyện dồn tổng lực thần tốc truy vết, xét nghiệm theo hướng nhanh hơn.
Sớm hơn tốc độ lây lan để chủ động phát hiện người bệnh, cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Tổng số người đã được lấy mẫu liên quan đến chùm lây xã Thượng Lan là 14.450 người.
Bao gồm các đối tượng là F1, người dân Thượng Lan và học sinh trường trung học phổ thông số 2 Việt Yên.
Đến sáng ngày 27 tháng 10, có thêm 13 trường hợp có kết quả dương tính với SARS cov hai.
Đều liên quan đến ca cộng đồng.
Qua giả soát sơ bộ, lực lượng chức năng đã truy vết được 166 trường hợp F1 và 274 trường hợp F2.
Theo báo cáo nhanh của Sở Y tế tỉnh Bắc Giang, hai ca mắc COVID-19 cộng đồng vừa phát sinh là NTK.
Sinh năm 1985 và NTT sinh năm 2017, con của bệnh nhân NTK.
Hai f này có địa chỉ tại thôn Hạ, xã Thượng Lan, huyện Việt Yên.
Có yếu tố dịch tễ là tiếp xúc với f ở tổ 2, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Sau đó về địa phương ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Theo đánh giá của Sở Y tế tỉnh Bắc Giang, đây là điểm dịch khá phức tạp.
Liên quan đến nhiều cán bộ huyện, xã, thôn.
Liên quan đến nhiều trường học, đến nhiều công nhân và các hoạt động tập trung tiếp xúc đông người.
Trong những ngày qua của cả lãnh đạo huyện, xã, thôn.
Đồng thời, việc phát hiện ca f ở Hà Nội chậm là nguồn lây của điểm dịch này.
Nên có nguy cơ lây nhiễm rộng.
Do vậy, cần phải tiếp tục đẩy nhanh xét nghiệm diện rộng cho toàn bộ người dân xã Thượng Lan.
Toàn bộ học sinh, phụ huynh học sinh trường trung học phổ thông số 2 Việt Yên.
Để nhanh chóng thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Vâng, thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Quý vị đừng quên nhấn like, subscribe ủng hộ kênh YouTube.
Tin tức hàng đầu về sức khỏe của chúng tôi.
và ngay sau đây xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở những chương trình tiếp theo
Gặp lại quý vị và các bạn ở những chương trình tiếp theo.